Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết tính từ 12 h 30 cho tới 18 h ngày hôm nay mùng 3 tháng 7 có 353 ca mắc mới.
Bệnh nhân 18691 đến bệnh nhân 19043. Trong đó 7 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 346 ca lây nhiễm trong nước.
Trong đó riêng tại thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 250 ca, Đồng Nai 32 ca, Quảng Ngãi 16 ca, Phú Yên 14 ca.
Tiền Giang 12 ca, Nghệ An 7 ca, Bình Dương 6 ca, Bình Định 5 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 4 ca.
Trong đó có 306 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, tính từ 6 giờ sáng đến 18 giờ tối ngày hôm nay, nước ta đã ghi nhận 922 ca mắc mới COVID-19.
Chỉ trong vòng một tuần, từ ngày 26 tháng 6 đến nay, tỉnh Đồng Nai ghi nhận tổng cộng 58 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2, 34 ca đã được Bộ Y tế công bố.
Các ca bệnh chủ yếu liên quan.
Ổ dịch tại hai địa phương giáp danh là thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Sở Y tế Đồng Nai đã ban hành kế hoạch lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho gần 80.000 người dân.
Đang ở trong khu vực phong tỏa trên địa bàn 4 xã của huyện Thống Nhất, gồm xã Gia Kiệm, Gia Tân 1, Gia Tân 2, Gia Tân 3.
Việc lấy mẫu bắt đầu từ sáng ngày 3 tháng 7, chia làm 3 đợt, mỗi đợt kéo dài từ 3 đến 4 ngày.
Dự kiến tổng kinh phí cho đợt lấy mẫu này là hơn 18,6 tỷ đồng.
Đây là đợt lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc với số lượng quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Việc lấy mẫu xét nghiệm nhằm kiểm soát dịch bệnh và phát hiện sớm các ca bệnh trong phạm vi 4 xã.
Đang thực hiện phong tỏa của huyện Thống Nhất.
Gần 70 giáo viên và sinh viên tình nguyện của trường Cao đẳng Y tế Đồng Nai được huy động tham gia đợt lấy mẫu xét nghiệm này.
Tỉnh Phú Yên là một trong những tỉnh có số ca mắc covid mười chín nhiều nhất ở Nam Trung Bộ.
Đến nay, dịch COVID-19 đã lây lan ra 7 trong số 9 huyện thị xã trong tỉnh, với lũy kế là 247 người dương tính với SARS-CoV-2.
Đáng chú ý đã có bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Để tăng cường công tác phòng chống dịch, thành phố Tuy Hòa, thị xã Đông Hòa và các huyện Tuy An, Sơn Hòa, Sông Hinh, Tây Hòa và Phú Hòa.
Đang khẩn trương truy vết, cách ly y tế và lấy mẫu xét nghiệm đối với người có nguy cơ cao.
Đồng thời khuyến cáo mọi người dân cần ghi chép đầy đủ nhật ký đi lại.
Và những người tiếp xúc trong khoảng thời gian 7 ngày gần nhất để chủ động khai báo dịch tễ.
Nếu có liên quan đến các trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Mặc dù dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, nhưng tỉnh Phú Yên vẫn tổ chức đợt một kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Phú Yên triển khai test nhanh xét nghiệm cho khoảng 10.800 thí sinh và hơn 1.800 cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Tham gia đợt một kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Thí sinh được xét nghiệm tại điểm thi, còn cán bộ giáo viên sẽ xét nghiệm tại địa phương trước khi đi làm nhiệm vụ.
Các trường hợp F1, F2 trong vùng phong tỏa liên quan đến ca mắc covid mười chín sẽ được bố trí thi đợt hai vào thời gian phù hợp.
Đến nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Yên đã chuẩn bị kỹ thuật nghiệp vụ cho kỳ thi theo đúng kế hoạch của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chiều nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định ban hành quyết định thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn.
Quyết định này được đưa ra sau khi Sở Y tế tỉnh Bình Định báo cáo đã phát hiện thêm 5 ca nhiễm SARS-CoV-2 tại phường Bồng Sơn, thị xã Hoài Nhơn.
Theo quyết định trên, từ 0 giờ ngày 4 tháng 7, thực hiện giãn cách xã hội 15 ngày trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn.
Cụ thể, thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 của Thủ tướng đối với các phường Tam Quan, Tam Quan Bắc, Tam Quan Nam, Hoài Hà, Bồng Sơn.
Thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị số 15 cttg.
Ngày 27 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ đối với các phường xã còn lại của thị xã Hoài Nhơn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Hoài Nhơn yêu cầu cán bộ công chức, viên chức và người lao động làm việc trực tuyến tại nhà.
Theo nguyên tắc phải đảm bảo chất lượng, tiến độ và hoàn thành công việc cơ quan.
Thường xuyên giữ liên lạc để xử lý công việc kịp thời và có mặt triển khai nhiệm vụ khi được yêu cầu.
Cán bộ công chức viên chức người lao động thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã ban hành công văn số 369 UBND VP6.
Về việc cho phép hoạt động trở lại một số hoạt động dịch vụ trên địa bàn tỉnh sau một thời gian dừng hoạt động.
Cụ thể, tỉnh Ninh Bình cho phép mở cửa trở lại các khu điểm du lịch, các di tích trên địa bàn tỉnh.
Kèm theo điều kiện chỉ được đón phục vụ khách trong tỉnh, cho phép hoạt động trở lại các dịch vụ.
Trừ loại hình giải trí karaoke, vũ trường, quán bar, sông hơi, massage, game online, trò chơi điện tử.
Cho phép mở cửa trở lại các địa điểm dịch vụ uống, trừ các dịch vụ ăn uống ở khu vui chơi công cộng.
Để tiếp tục kiểm soát tốt công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các cơ sở dịch vụ phục vụ khi hoạt động trở lại.
Phải thực hiện nghiêm thông điệp 5K và các biện pháp về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Đến các tiệm vàng hỏi mua vàng dạng trang sức để tổ chức đám cưới.
Trong quá trình xem, chọn trang sức hỏi giá, đối tượng giả vờ nói ra xe máy để lấy tiền trả rồi tẩu thoát.
Đối tượng Nguyễn Hùng Đủ sinh năm 1992, trú tại xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ ngày 22 tháng 6 đến ngày 27 tháng 6.
Đối tượng Đủ đã lừa đảo tại bốn tiệm vàng trên địa bàn huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh và thành phố Quảng Ngãi.
Chiếm đoạt bốn vòng đeo tay bằng vàng 18 k.
Chiếc nhẫn vàng 18K, tổng trị giá khoảng trên 100 triệu đồng.
Đáng nói trước khi thực hiện hành vi, đối tượng đã đeo khẩu trang và thay đổi biển số xe.
Để tránh sự phát hiện của nhân dân và lực lượng công an.
Một thông tin đang được nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh quan tâm.
Đó là Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố đang khẩn trương lập kế hoạch triển khai chính sách hỗ trợ.
Người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 để triển khai xuống các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Để xét duyệt với yêu cầu là chậm nhất trong 3 tuần phải hỗ trợ cho người dân.
Về thủ tục nhận hỗ trợ đối với người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương thì chủ doanh nghiệp sẽ lập danh sách gửi đến cơ quan bảo hiểm xã hội.
Nơi doanh nghiệp trú đóng. Sau đó bảo hiểm xã hội sẽ đối chiếu xác nhận và chuyển về các phòng.
Lao động Thương binh Xã hội để trình cho Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận quyện, thành phố Thủ Đức.
Quyết định hỗ trợ. Đối với người lao động tự do, Sở Lao động Thương binh Xã hội hướng dẫn.
Chia làm hai nhóm. Nhóm thứ nhất là những người tự làm như bán vé số, buôn gánh bán bưng.
Thì sẽ do tổ dân phố, tổ trưởng nơi cư trú lập danh sách gửi lên phường xã thị trấn để hội đồng.
Xét duyệt. Tiếp đó, danh sách này được gửi lên Ủy ban Nhân dân quận huyện thành phố Thủ Đức phê duyệt.
Và chuyển ngược cho phường xã thị trấn để chi hỗ trợ người dân, nhóm người lao động làm việc.
Tại các cơ sở kinh doanh, kinh doanh ăn uống, điểm kinh doanh thì chủ cơ sở lập danh sách gửi.
Về phường xã để được xét duyệt. Riêng các hộ kinh doanh cá thể tại quận Gò Vấp, phường Thạnh Lộc.
Quận 12 và các khu vực bị phong tỏa, cơ quan thuế sẽ lập danh sách theo mã số thuế từng hộ để.
Chi hỗ trợ. Đối với mức hỗ trợ cụ thể, người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương hoặc bị chấm dứt hợp đồng lao động nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ.
Cấp thất nghiệp được hỗ trợ 1.800.000 đồng. Phụ nữ đang mang thai và người nuôi con nhỏ.
Dưới 6 tuổi được hỗ trợ thêm 1 triệu đồng, người lao động tự do bị mất việc, giảm sâu thu nhập.
Hoặc không có thu nhập do giãn cách xã hội được nhận 50 đồng một ngày, thời gian tạm tính 30 ngày.
Tổng dự toán kinh phí thực hiện các chính sách hỗ trợ nêu trên gần 554 tỷ đồng.
Trở lại với công tác chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay ngày 3 tháng 7, 155 điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành.
Lấy mẫu xét nghiệm Covid 19 cho gần 120.000 cán bộ, giáo viên, thí sinh dự thi tốt nghiệp đợt 1.
Công tác xét nghiệm được thực hiện trong ngày 3 tháng 7 và trả kết quả trong ngày 4 và ngày 5 tháng 7.
Tại điểm lấy mẫu xét nghiệm trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày hôm nay lấy mẫu test nhanh Covid-19 cho khoảng 500 thí sinh và hơn 100 cán bộ giáo viên.
Và nhân viên phục vụ kỳ thi. Thời gian lấy mẫu bắt đầu từ 7 giờ 30 phút và kết thúc lúc 16 giờ.
Cùng ngày, thí sinh đến xét nghiệm thực hiện nghiêm yêu cầu 5K, thực hiện khai báo y tế, đo nhiệt độ, rửa tay sát khuẩn.
Theo yêu cầu phòng dịch. Thí sinh đến điểm xét nghiệm theo thứ tự, khung giờ được sắp xếp từ trước nên không có tình trạng phải chờ đợi.
Cái điều này là điều hết sức cần thiết để mà có thể đảm bảo được, thí dụ mà thí sinh đi thi thì kiểm soát được dịch bệnh.
Nhưng mà em thấy cũng vô cùng nguy hiểm. Ví dụ nếu mà lần đầu thì xét nghiệm âm tính nhưng mà lần thứ hai dương tính á.
Thì có thể ảnh hưởng tới cả những bạn.
Thi còn lại luôn. Rồi qua đó cũng ảnh hưởng tới người nhà nên em hơi lo.
Chắc chắn là mình ở nhà rồi để mình giữ sức khỏe của mình từ đây cho tới kỳ thi.
Và tiếp theo đó là nếu mà mình có ra khỏi nhà hoặc là có những cái việc mà rất là gấp thì mình phải luôn đem theo là nước rửa tay nè.
Và những cái đồ bảo hộ như là khẩu trang và cái mặt nạ để che nước bắn như thế này.
Đến thời điểm này, tất cả các bộ phận in sao đề thi lực lượng coi thi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã được xét nghiệm và tiêm vaccine covid mười chín.
Đối với các thí sinh tự do.
Các em sẽ tiến hành xét nghiệm covid mười chín tại nơi cư trú.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, thí sinh mới được tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông lần một.
Phiếu xét nghiệm Covid 19 sẽ như một thẻ dự thi.
Thí sinh bắt buộc phải cầm theo trong các buổi thi.